Ngày 23 tháng 12, tại phiên xử vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đối đáp lại quan điểm bào chữa của các luật sư.
Trong đó nhấn mạnh kết quả nộp tiền khắc phục hậu quả của các bị cáo có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong việc đề xuất giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Theo Viện Kiểm sát, quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, nhóm 4 bị cáo bị truy tố về tội nhận hối lộ đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Vì vậy, khi đề nghị hình phạt, đại diện Viện Kiểm sát đã phân hóa rõ ràng vai trò, số tiền chiếm đoạt và kết quả nộp tiền khắc phục hậu quả của từng bị cáo để giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đã nêu dẫn chứng lá thư của bị cáo Son gửi vợ để đề nghị gia đình nộp tiền khắc phục hậu quả đã.
Cơ quan điều tra đưa cho con gái bị cáo đọc, có sự tham gia giám sát của kiểm sát viên.
Đồng thời nêu dẫn chứng về việc lời khai của bị cáo Phạm Nhật Vũ phù hợp với lời khai của các bị cáo nhận tiền hối lộ.
Gồm Nguyễn Bắc Son, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải, Trương Minh Tuấn trong quá trình điều tra cũng như xét hỏi, tranh tụng tại phiên tòa.
Như vậy không có việc cơ quan điều tra bưng bít thông tin hay mớm cung.
Sáng mai ngày 24 tháng 12, các bị cáo nói lời sau cùng tại tòa.